Như truyền hình Nhân dân đã phản ánh, trong những ngày vừa qua, người dân ở gần khu vực xử lý rác thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội chặn không cho xe chở rác vào trong khu vực xử lý, dẫn đến các rác thải sinh hoạt ùn ứ tại nhiều khu vực nội thành của thành phố Hà Nội.
Vậy nguyên nhân do đâu mà người dân sinh sống tại Nam Sơn lại chặn xe rác? Người dân nơi đây mong muốn điều gì? Mời quý vị và các bạn cùng đến với những ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hơn 4.000 tấn rác thải của Hà Nội được trở lên bãi rác Nam Sơn mỗi ngày. Sau quá trình vận động thuyết phục người dân đã dừng việc ngăn chặn và các xe chở rác đã có thể đi vào để tiếp tục hoạt động, chấm dứt tình cảnh ùn ứ rác thải tại thủ đô.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để vấn đề vẫn cần có chính sách di rời những hộ dân liền kề chịu đựng sự ô nhiễm của bãi rác này.
Cuộc sống người dân ở đây thì nó thối.
Nhiều lắm, nó cứ buổi đêm ấy, mới gió bắc ấy thì nó đưa về đây thối, thối không chịu được ấy. Cứ độ một tuần mà không phun nó cứ ruồi muỗi nhiều lắm. Thế là cứ họ đến nó phun cái thì là nó lại đỡ, mà phun liên tục đấy.
Có lẽ điều mà người dân nơi đây mong muốn nhất vào lúc này là được nhanh chóng di rời khỏi khu vực này.
Chỉ có cách phòng chống là bà thấy đây.
Ra đến cửa để cái mùi quá chui tọt trong nhà đóng sập cửa lại. Đấy là cách phòng chống tốt nhất của người dân đấy đang làm.
Cái nguyện vọng của dân bây giờ thì nói thật là chỉ mong anh thực hiện đúng lời hứa, anh đưa chúng tôi khỏi nhanh chóng ra khỏi vùng ảnh hưởng ô nhiễm này thôi.
Cho đến lúc này, các cơ quan chức năng và huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã có những biện pháp trao đổi, làm việc với người dân nhằm đẩy mạnh lộ trình di rời các hộ dân ra khỏi khu vực ô nhiễm.
Địa phương tôi cũng đã có kiến nghị rồi mà cũng đã có thể là ở tại hội nghị như thế là từ năm 2016.
Chỗ có thế là chí Trung, chủ tịch thành phố về cũng có thể đã có ý kiến là sẽ tiếp thu cái nội dung đó.
Và sẽ về quan điểm của thành phố, như theo quan điểm của đồng chí Trung là sẽ từng bước sẽ hạn chế mức độ chôn lấp và có thể là sẽ có thể là đưa có thể là ứng dụng vào công nghệ là đốt để có thể thứ nhất là nó hạn chế được cái ô nhiễm.
Hy vọng các cơ quan chức năng sẽ sớm thực hiện những biện pháp cụ thể để người dân nơi đây sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.